Một ngôi làng nhỏ nằm sát dòng sông Châu Giang, quanh năm nước chảy êm đềm.
Người ta vẫn gọi làng với cái tên Vũ Đại.
Vũ Đại ngày nay không chỉ nổi tiếng với tác phẩm Chí Phèo, Lão Hạc của cố nhà văn Nam Cao.
Mà còn được biết tới với nghề dệt truyền thống hàng trăm năm.
Với những món đặc sản như chuối ngự, hồng không hạt và đặc biệt là món cá kho.
Những người già trong làng kể rằng làng Vũ Đại, quê hương của Chí Phèo.
Thị Nở, vốn là vùng quê chiêm trũng.
Nhà nào cũng có một, hai cái ao và bữa ăn nào cũng không thể thiếu được món cá.
Tết đến, người dân làng Vũ Đại lại bắt những con cá chấm đen to nhất đem kho.
Và dâng lên thắp hương tổ tiên.
Truyền thì năm nào cũng phải nấu để dâng tổ tiên cúng các cụ. Vì chúng tôi ngày xưa nhá, cứ Tết thì nấu một cái nồi đất to ra.
Cả gia đình là chỉ có nấu cá ăn thôi.
Cứ nấu một nồi to, thế là ăn mấy ngày.
Cái này là của gia truyền từ đời ông cha để lại từ ngày xưa.
Là mình cứ theo ông cha mình làm thôi.
Có cá đổ vạ cho cơm. Đó là câu nói ưu ái mà dân gian dành cho món cá kho.
Như để diễn tả cái ngon của món ăn này. Hương vị của món ăn thanh.
Đạm đã gắn bó bao đời với người dân Việt Nam, từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Cá kho thịt chắc, xương nhừ, để nguội vẫn thơm phức.
Một miếng cá thôi mà đầy đủ vị đậm đà và thơm phức của cá.
Cay cay, nồng nồng của riềng ớt, chua chua thanh thanh của nước cốt chanh.
Lại thêm vị béo ngậy của thịt ba chỉ.
Cá kho được ví như một phần của quê hương.
Và xứng đáng là một trong những biểu tượng của ẩm thực Việt.
Từ tục lệ đó.
Đến nay, kho cá đã trở thành một nghề của làng.
Là đặc sản của làng Vũ Đại xưa hay làng Nhân Hậu nay.
Nhưng ít ai biết được là phải tới năm 2000.
Khi cơ sở chế biến cá kho của kỹ sư Nguyễn Bá Toàn được đưa vào hoạt động.
Thì món cá kho mới được giới thiệu rộng rãi trên thị trường.
Với hình thức liên kết, hợp tác với các nghệ nhân kho cá.
Mô hình này đã kết nối với ba cơ sở kho cá lâu năm.
Xây dựng được quy chuẩn chung trong suốt quá trình chế biến.
Khi mình vẫn còn đang là một kỹ sư xây dựng công trình.
Và trong một lần đi công tác về Hà Nam.
Thì được nhân dân chiêu đãi cái món cá kho của làng Vũ Đại.
Và khi mà thưởng thức ấy, thì quá là ấn tượng.
Với cái chất lượng, với cái hương vị rất là đặc trưng.
Rất đặc biệt của món cá kho làng Vũ Đại này.
Chưa bao giờ ăn và chưa bao giờ tưởng tượng ra.
Nó lại có một cái món cá kho nó rất là khác biệt như thế.
Và chính cái hương vị.
và chính cái sự đặc trưng

Thúc đẩy tôi.
Có một cái mong muốn.
Đó là đưa cái món cá kho làng Vũ Đại này ra.
Cho đông đảo thực khách.
Tại Việt Nam và cả nước ngoài.
Thưởng thức cái món cá kho cổ truyền.
Rất là đặc biệt của Việt Nam này.
Xuất thân là kỹ sư.
Ngành giao thông. Ở thời điểm đó.
Anh Toàn đang làm giám sát.
Cho một công trình lớn của một nhà thầu nước ngoài.
Khi đưa ra ý tưởng.
Kinh doanh cá kho, anh gặp rất nhiều khó khăn.
Khó khăn lớn nhất.
Theo anh, là việc anh phải khai phá.
Một thị trường hoàn toàn mới.
Với một sản phẩm hầu như chưa ai biết đến.
Thị trường gần như là.
Chưa có ai biết đến cái món cá kho này cả.
Mà phải rất là.
Mất nhiều công sức.
Để giới thiệu cái món cá kho đến mọi người.
Và cái hiệu quả nó ban đầu nó rất là thấp.
Tôi đã phải đi phát tờ rơi.
Ở các ngã tư hoặc là đến.
Các khu đô thị rồi thì.
Quảng cáo trên báo giấy rồi quảng cáo.
Trên báo điện tử rồi qua rất nhiều.
Và khó khăn hơn nữa.
Khi quyết định bỏ nghề kỹ sư.
Để đi kinh doanh cá kho của anh.
Không nhận được sự ủng hộ của chính những người.
Gần gũi nhất, những người thân trong gia đình.
Lúc đó thì trong một cái hoàn cảnh như vậy.
Bao nhiêu năm mình học đại học.
Và mình cũng đã làm.
Ba năm trong cái nghề đó mà cũng đã.
Có những cái vị trí và cũng có những cái thành công.
Nhất định rồi thì khi mình bỏ nghề như thế.
Thì rất nhiều người phản đối.
Và đặc biệt là bố của tôi thì ông phản đối rất là.

Cụ nghĩ rằng như vậy là bao nhiêu năm.
Học hành như vậy là.
Công cốc hết rồi.
Không ngờ con lại đang làm kỹ sư.
Lúc đấy nương cũng.
Tương đối là khá.
Bao nhiêu người mơ ước không được.
Mà con học được thành đến như lúc bây giờ.
Thì con lại xin con nghỉ.
Làm kỹ sư để chuyển sang cá kho.
Bố mẹ rất là.
Không ai tán thành.
Cả bố cả mẹ rất là giận.
Với quyết tâm khởi nghiệp.
Bằng món ăn truyền thống của làng quê.
Đồng bằng Bắc Bộ.
Anh kỹ sư xây dựng Nguyễn Bá Toàn.
Gần như phải bắt đầu từ con số 0.
Từ chuẩn hóa chất lượng.
Của một niêu cá kho.
Chuẩn hóa quy trình kho cá.
Tới việc tìm hiểu, lựa chọn nhà cung cấp.
Nguyên liệu chính là cá chấm.
Thậm chí anh còn phải tìm hiểu cả công nghệ.
Làm nồi đất để lựa chọn loại nồi.
Có chất lượng, có thể vận chuyển xa.
Mà ít bị vỡ.
Trong quá trình làm việc.
Thì có rất nhiều những cái rủi ro.
Ví dụ như là.
Hàng sẽ bị hỏng.
Trong quá trình vận chuyển.
Thì phải tìm cách nào để thúc đẩy.
Để cải tiến quá trình vận chuyển.
Nó được nhanh hơn, tìm được những cái đối tác.
Tốt hơn hay là.
Niêu cá nó bị vỡ.
Hỏng trong quá trình vận chuyển.
Thì phải nghiên cứu ra.
Những cái new mới với cái chất liệu mới.
Với những cái nhà sản xuất mới.
Với công nghệ đốt mới.
Thì để cho cái niêu cá nó được chắc chắn.
Từ đó là một phần là.
Hạn chế cái rủi ro cho chính cái doanh nghiệp của mình.
Thứ hai là làm cho khách hàng.
Hài lòng hơn.
Tới nay, với sự nỗ lực.
Của anh Nguyễn Bá Toàn, sự hợp tác.
Của các cơ sở sản xuất cá kho.
Sản phẩm của anh đã được Sở Y tế.
Hà Nam chứng nhận bảo đảm vệ sinh an toàn.
Thực phẩm và liên tiếp đạt.
Nhiều giải thưởng cao quý.
Thương hiệu phát triển bền vững năm 2013.
Giải vàng món ngon tinh hoa.
Ẩm thực Việt, thương hiệu nổi tiếng.
Uy tín được tin dùng.
Sản phẩm tiêu biểu vì sức khỏe cộng đồng.
Thương hiệu Việt Nam uy tín, chất lượng.
Tượng vàng Thánh Gióng của Thủ tướng Chính phủ.
trao tặng năm hai nghìn mười năm
Và nhiều giải thưởng khác.
Tôi đến từ Ireland. Lần đầu tiên.
Tôi thử món này. Nó gọi là gì?
Tôi sẽ thử nó, rất ngon.
Kho cái này nó rất lâu.
Mà nó ám hết cả không khói.
Ở trong nhà với lại cái mùi.
Thành ra tụi tôi rất sợ và tụi tôi rất là mong muốn.
Có được một cái món cá kho.
Từ trong nước mà đi sang.
Thế giới thì ở Pháp.
Ở các nước mà có người Việt Nam.
Ai cũng cần một cái món ăn.
Như thế này cả.
Có được sản phẩm chất lượng cao.
Song nếu như khâu quảng bá không thực hiện.
Tốt thì hoạt động kinh doanh.
Vẫn sẽ thất bại. Anh Toàn hiểu.
Rõ điều này và đã tìm đủ mọi biện pháp.
Để giới thiệu cá kho làng Vũ Đại.
đến với khách hàng trong nước và quốc tế.
Anh từng thua lỗ.
Khi lựa chọn hình thức quảng bá qua tờ rơi.
Việc kinh doanh của anh chỉ thực sự có lãi.
Khi đưa sản phẩm lên quảng bá.
Trong cái quá trình marketing.
Online này tôi thì có rất nhiều sai lầm.
Ví dụ như là.
Tôi quảng cáo ở trên.
Mất rất nhiều tiền cũng không đạt được.
Cái kết quả hoặc thậm chí là.
Đã tìm đến marketing online.
Nhưng mà nếu mà đặt.
Banner vào những cái nơi nó không.
Phù hợp hoặc cái tỷ lệ chuyển đổi nó.
Rất là thấp, hoặc là những khách hàng.
Ở những cái trang mạng đó họ không quan tâm.
Bên ẩm thực thì cái tỷ lệ.
Phản hồi của khách hàng cũng rất thấp.
Và tỷ lệ mà mua hàng cũng rất là thấp.
Và chúng ta.
Và tôi đã phải tìm đến những cái kênh mà.
Nó tiếp thị được cái khách hàng.
Một cách đúng người.
Tức là tiếp thị đúng với khách hàng mục tiêu.
Tức là họ đúng là những người đang có nhu cầu.
Họ đúng là quan tâm đến ẩm thực.
Cổ truyền và họ lại đang quan tâm đến món cá kho.
Khi mà chúng ta tiếp cận được đến những khách hàng.
Chính xác như vậy thì cái chi phí tiết kiệm.
Chi phí cho marketing.
Nó sẽ tiết kiệm hơn rất là nhiều.
Tôi đã phải trải qua rất nhiều những như thế.
Và phải chi phí rất nhiều những cái tốn kém.
Để mà cuối cùng tìm ra.
Được những cái cách truyền thông nó.
Hiệu quả nhất.
Đặc biệt, thương hiệu niêu cá của anh Toàn.
Còn là đại diện duy nhất trong toàn châu Á.
Thái Bình Dương được hãng Google của Mỹ.
Lựa chọn làm video.
Quảng bá tinh hoa ẩm thực Việt Nam.
Trên toàn thế giới.
Tôi là Uyên.
Là thành viên nhóm dịch vụ hỗ trợ doanh nghiệp.
Vừa và nhỏ của Google.
Trong lần nói chuyện đầu tiên, anh Toàn hỏi tôi.
Làm thế nào để thu hút khách hàng?
Về website của anh ấy.
Thông qua việc sử dụng từ khóa tìm kiếm.
Tôi đã gợi ý anh ấy một vài từ khóa.
Để khi khách hàng tìm kiếm về cá kho.
Sản phẩm của anh ấy sẽ xuất hiện.
Ở dòng đầu tiên.
Với AdWords, anh Toàn không cần phải đầu tư quá nhiều.
Thay vào đó, anh cần học cách.
Sử dụng hiệu quả công cụ này.
Tới nay, sản phẩm cá kho của anh Toàn.
Đã có mặt tại hầu khắp các tỉnh thành.
Trên toàn quốc và cả thị trường.
Nga, Pháp, Đức, Cộng hòa Séc.
Trung bình mỗi ngày.
Các cơ sở của anh Toàn kho bán.
Hàng chục nồi cá.
Trong tuần cao điểm như dịp Tết.
Trung bình mỗi ngày kho bán hàng trăm nồi.
Doanh thu từ cá kho thương hiệu.
Bá Kiến của anh đã lên tới 5 tỷ đồng.
vào năm hai nghìn mười sáu
Và sẽ còn cao hơn vào năm hai nghìn hai mươi.
Cùng với đó.
Là khối lượng việc làm ổn định.
Cho vài chục lao động thường xuyên.
Ở làng quê Bắc Bộ nhân hậu. Mình từ hôm.

Cùng với hiệp hội tích cực xúc tiến.
Các cái giải pháp để như thế là.
Giới thiệu cái sản phẩm và mở rộng.
Do vậy thì.
Thứ nhất là về lượng thì ngày một tăng lên.
Và thứ hai là.
Người tiêu dùng trong nước cũng như là.
Người Việt Nam ở nước ngoài.
Thì ngày càng biết nhiều đến cái sản phẩm.
Cá kho này và nó đã có mặt ở.
Trên một cái địa bàn rất rộng.
Trên bàn ăn của thực khách.
Trong nước và quốc tế. Khi mà.
Mình đã hợp tác với các.
Hộ kinh doanh với những.
Kho cá tại địa phương.
Thì rõ ràng là mình phải cam kết.
Cho họ và đảm bảo được cho họ cái đầu ra.
Ổn định. Vì khi họ có những.
Công việc khác là họ đã từ bỏ hết rồi để họ tập trung.
Vào cái việc kho cá. Thế nếu mà mình.
Không tạo được một cái công việc ổn định.
Với một cái sản lượng nhất định.
Đảm bảo cho cuộc sống của họ thì.
Họ sẽ rất là thất vọng.
Và bản thân mình cũng cảm thấy.
Là mình không hoàn thành được cái nhiệm vụ.
Cho nên là thực sự đó cũng là một.
Cái áp lực đối với cá nhân tôi.
Phải nỗ lực nhiều hơn nữa.
Cố gắng nhiều hơn nữa để quảng bá nhiều.
Cho nhiều người được biết đến.
Cái món cá kho Bá Kiến cổ truyền.
Rất đặc biệt này để.
Không chỉ khách hàng được thưởng thức mà chính.
Những cái đối tác của chúng tôi chính.
Những người nông dân họ cũng vui mừng.
Vượt qua những khó khăn, những trở ngại.
Trên bước đường khởi nghiệp, những thành quả.
Đầu tiên đã đến với anh Toàn.
Nhìn lại chặng đường đã qua, anh.
Luôn tâm niệm rằng chính sự kiên trì.
Và quyết tâm là điểm mấu chốt.
Để đi đến thành công.
Dẫn tới thành công.
Đối với tôi ở thời điểm này thì.
Nó quan trọng nhất đó là sự kiên trì.
Bởi vì là khi mà chúng ta.
Kinh doanh với một ngành nghề hoàn toàn mới.
Thì nó có rất nhiều những cái rủi ro.
Bởi vì chúng ta.
Chưa có kiến thức.
Và đặc biệt trong cái thời đại ngày nay.
Thì công việc kinh doanh.
Ngày càng khó khăn.
Thì phải chúng ta.
Như bản thân tôi là luôn luôn chấp nhận.
Những cái sai lầm và chấp nhận.
Những cái thất bại.
Chỉ thông qua những sai lầm, chỉ thông qua những cái thất bại.
Thì chúng ta mới tìm ra được.
Một cái con đường đúng.
Thành công của anh Toàn.
Không chỉ là cầu nối.
Đưa ẩm thực của ngôi làng nhỏ giữa vùng.
Chiêm trũng đồng bằng Bắc Bộ.
Đến với thực khách trong nước mà đã được.
Bạn bè quốc tế đón nhận.
Cùng với đó là thu nhập không chỉ.
Cho cá nhân anh mà cho cả những.
Lao động trong làng, trong xã.
Thành công của anh.
Còn được san sẻ cho tất cả.
Những người đã góp phần tạo nên.
Món ăn đặc sản này.
Một vụ Tết nữa đang đến gần.
Và đó cũng là mùa cao điểm.
Của những người làm cá kho.
Ở làng Vũ Đại.
Tất cả đều đang hồ hởi chuẩn bị.
Cho một mùa cá bội thu.
Những nghệ nhân kho cá của làng.
Họ đơn giản là những người gắn bó.
Với món ăn truyền thống từ khi còn rất nhỏ.
Món ăn ấy.
Như đã ngấm vào cuộc sống của họ.
Bí quyết và kinh nghiệm.
Được đúc rút từ những ngày kho cá.
Thủa Cơ Hàn.
Và với những người dám nghĩ, dám làm.
Dám dấn thân với cả một niềm.
Đam mê ẩm thực dân gian cổ truyền.
Như anh Toàn. Ngày hôm nay.
Cá kho làng Vũ Đại đã trở thành.
Một niềm tự hào của họ trước bạn bè.
Trong nước và quốc tế.